Thưa quý vị khán giả, là một trong ba ung thư thường gặp nhất và là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu trên toàn thế giới.
Ở Việt Nam, ung thư phổi là một trong những bệnh ung thư phổ biến nhất.
Do giai đoạn đầu khó phát hiện trên hình ảnh X quang nên bệnh nhân thường bỏ lỡ cơ hội điều trị sớm.
Hiện nay, tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đang đi tiên phong trong việc áp dụng các kỹ thuật hiện đại.
Để thực hiện phương pháp chụp cắt lớp vi tính liều thấp để tầm soát ung thư phổi.
Kỹ thuật này có hiệu quả như thế nào? Xin mời quý vị theo dõi nội dung tư vấn của chuyên gia y tế.
Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 hôm nay. Thưa bác sĩ, thì đối với bệnh ung thư phổi thì hiện nay bằng các cái phương pháp thì đã được phát hiện khá sớm. Tuy nhiên là cho thấy là cái sự gia tăng của bệnh ung thư phổi tại Việt Nam. Vậy thì theo bác sĩ nguyên nhân là vì sao ạ? Vì sao mà chúng ta phát hiện được ngày càng nhiều ung thư phổi hơn? Theo tôi thì có hai cái nguyên nhân chính. Thứ nhất là người dân người ta đã có một cái thái độ đúng hơn với cái sức khỏe của mình.
Họ chủ động đi khám và phát hiện bệnh, sau đó là số ca phát hiện ung thư được phổi nhiều hơn.
Thứ hai là về mặt kỹ thuật thì hiện nay chúng ta ở Việt Nam cũng đã có rất nhiều những loại máy móc hiện đại.
Và giúp được cho việc tầm soát sớm ung thư phổi.
Và chúng ta cũng sử dụng tất cả những kỹ thuật tiên tiến hàng đầu trên thế giới.
Ví dụ như là những cái kỹ thuật tầm soát ung thư phổi.
Liều thấp. Thì đây là một kỹ thuật then chốt giúp cho phát hiện sớm được ung thư phổi.
Chụp cắt lớp vi tính liều thấp thì được coi là mắt thần trong việc phát hiện sớm bệnh ung thư phổi.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là cái phương pháp này thì nó có những ưu việt như thế nào ạ?
Cắt lớp vi tính phổi liều thấp ấy thì đã được chứng minh là đây là cái phương án sàng lọc và phát hiện sớm tốt nhất hiện nay.
Tốt hơn so với việc dùng những cái marker dự đoán ung thư này.
Tốt hơn so với việc sử dụng.
X quang.
Thế nhưng mà lựa chọn đối tượng như thế nào để cho phù hợp thì cũng là một vấn đề.
Vì chúng ta biết nếu mà chúng ta chụp nhiều quá thì mặc dù là liều xạ thấp thật đấy nhưng mà liều xạ tích lũy hàng năm nó sẽ tăng dần.
Thế cho nên là mình cũng không thể nào chụp tràn lan được.
Nên người ta đã có những cái nghiên cứu mà người ta tính toán là ở những đối tượng như thế nào là đối tượng nguy cơ cao.
Và cần phải chụp cắt lớp vi tính phổi liều thấp để tầm soát chủ động ung thư phổi.
Chúng ta có thể lên cái trang web nguy cơ ung thư phổi.
Com. Đây là một cái.
Trang web của Hội Dị ứng miễn dịch lâm sàng Thành phố Hồ Chí Minh ấy, thì cũng là một cái công cụ mà chúng ta có thể trả lời những cái câu hỏi.
Họ cho mình khoảng 8 đến 10 câu hỏi.
Sau khi mình trả lời xong thì sẽ có một cái kết quả là mình thuộc nhóm nguy cơ thấp hay nhóm nguy cơ cao mắc ung thư phổi.
Trong trường hợp mà mình thuộc nhóm nguy cơ cao mắc ung thư phổi thì lúc đấy chúng ta nên đi đến những cái cơ sở khám chữa bệnh.
Có uy tín, có đủ máy móc trang thiết bị.
Để có thể được tiến hành tầm soát ung thư phổi dưới sự hướng dẫn của các bác sĩ.
Hiện nay thì Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đang có thế mạnh gì trong việc phát hiện sớm bệnh ung thư phổi bằng phương pháp chụp cắt lớp vi tính liều thấp ạ?
Khi mà chúng ta nói là dùng cắt lớp vi tính liều thấp để tầm soát ung thư phổi thì mình chỉ nghĩ đến ung thư phổi thôi.
Đúng không ạ?
Nhưng mà khi mà chúng ta chụp một cái phim lên, chúng ta đánh giá toàn bộ nhu mô phổi thì không chỉ ung thư được phát hiện mà chúng ta có thể phát hiện thêm những bệnh lý khác nữa.
Ví dụ như là những cái bệnh lý tổn thương phổi liên quan đến việc hút thuốc lá này, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, rồi cả xơ phổi vô căn. Đấy, những cái bệnh lý tiềm ẩn khác mà liên quan đến đến phổi.
Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe và 6 năm của chúng tôi hôm nay.
Với phương châm chẩn đoán đúng, điều trị tốt, Trung tâm chẩn đoán hình ảnh Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh trang bị hệ thống máy móc trang thiết bị hiện đại bậc nhất.
Có những thiết bị không chỉ lần đầu có mặt tại Việt Nam mà còn cả trong khu vực Đông Nam Á như máy MSCT 768 lát cắt, hệ thống máy cộng hưởng từ 1.5 đến 3 Tesla, các máy siêu âm màu 3D, 4D kết hợp công nghệ đàn hồi mô nhũ ảnh 3D và X quang số hóa toàn bộ.
Phương pháp này sử dụng tia X kết hợp với máy xoắn ốc đa hàng để dò tìm các hình ảnh bên trong cơ thể, thể hiện chi tiết và rõ nét nhất trên hình ảnh.
Thực hiện phương pháp này khá đơn giản. Bệnh nhân.
Chỉ cần nằm yên và làm theo hướng dẫn của kỹ thuật viên.
Tuy nhiên, bệnh nhân cần thông báo cho bác sĩ chỉ định phương pháp chẩn đoán này trong trường hợp đang mang thai hoặc nghi ngờ có thai, hoặc mắc các bệnh lý ở thận, bệnh tiểu đường.
Những nội dung vừa rồi cũng đã khép lại mục Sức khỏe 365 hôm nay.